như quần áo lao động, mũ, khẩu trang trong quá trình làm việc. Các nhà nghiên cứu chỉ ra rằng ngô ngọt có chứa nhiều chất có thể chống lại sự lão hóa mắt. Ngoài ra, ăn ngô còn có thể ngăn chặn các tác dụng phụ của thuốc chống ung thư trên cơ thể và kích thích các tế bào thần kinh, tăng cường bộ não con người và bộ nhớ.
Với những giá trị dinh dưỡng và giá trị sức khỏe mà cây ngô ngọt mang lại cho con người, cho thấy đây thực sự là loại thực phẩm cần có trong mỗi bữa ăn của chúng ta.